Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sơ kết 4 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tổ chức trưng bày chuyên đề.
Hồ Chí Minh, những nét phác họa chân dung và triển lãm những tấm gương bình dị mà cao quý.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trưng bày chuyên đề Hồ Chí Minh những nét phác họa chân dung, giới thiệu đến công chúng hơn 200 tài liệu, tư liệu ảnh, hiện vật và tranh cổ động đặc sắc được lựa chọn từ kho cơ sở của Bảo tàng Hồ Chí Minh và Cục Lưu trữ Văn phòng Trung ương Đảng.
tham dự buổi lễ có đồng chí võ văn thưởng ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trường ban tuyên giáo trung ương
Bảo tàng Hồ Chí Minh tổ chức triển lãm Những tấm gương bình dị mà cao quý, giới thiệu 130 tấm gương người tốt việc tốt ở khắp mọi miền đất nước trong phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, góp phần cùng cả nước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Trưng bày chuyên đề mở cửa đón khách tham quan từ ngày 7 tháng 5 năm 2020. Ngoài ra, trưng bày chuyên đề cũng sẽ được tổ chức tại các đơn vị thuộc hệ thống di tích lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, một số bảo tàng địa phương và trường đại học trên cả nước.